các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trao đổi với báo chí về vấn đề này, bác sĩ Trần Tuấn, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo Phát triển Cộng đồng cho biết Hà Nội là nơi gần trung ương nhất, lẽ ra nghị quyết của chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế thì Hà Nội phải là địa phương triển khai sớm nhất.
Vẫn biết là tình hình phòng chống dịch của Hà Nội và khôi phục lại kinh tế đang có rất nhiều việc đặt ra cho lãnh đạo thành phố, nhưng đến nay Hà Nội chưa có hướng dẫn cụ thể là tương đối chậm. Để tăng nhanh tốc độ, thành phố nên giải phóng các vấn đề trên ra.
Tập hợp thêm ý kiến của các chuyên gia bên ngoài để đóng góp ý kiến để giải quyết nhanh vấn đề. Hà Nội chậm quyết định mở các chốt do việc quản lý hệ thống, chậm ngày nào là thiệt hại ngày đó, không thể đong đếm được.
Mỗi một ngày còn để lại chốt như thế là còn tốn thời gian, công sức, tiền bạc của chính quyền và người dân, ông Trần Tuấn nói.
Ông Tuấn cho biết Hà Nội là thủ đô thì nên gương mẫu thực hiện các chỉ đạo từ chính phủ để các tỉnh khác noi theo.
Tiến sĩ Đinh Thị Thanh Bình, trưởng bộ môn quy hoạch và quản lý giao thông vận tải.
Trường Đại học Giao thông Vận tải cho biết, việc lưu thông hàng hóa và hành khách cực kỳ quan trọng.
Để sản xuất được ổn định bình thường, tiêu dùng bình thường, nền kinh tế phát triển thì sự lưu thông không khác gì hồng cầu đưa oxy tới các tế bào của cơ thể.
Các trục đường lớn như các động mạch, tĩnh mạch chính lại càng quan trọng, ngưng một cái là coi như chết.
Làm thế nào để lưu thông được hàng hóa, hành khách mà không ảnh hưởng tới phòng dịch mới là quan trọng.
Hiện nay có nhiều tỉnh đang phòng dịch thái quá, chặn các luồng lưu thông chính thì cần phải tính toán lại.
Mỗi tỉnh có một chính sách riêng sẽ không thống nhất.
Xe đi đến được tỉnh này nhưng đến tỉnh khác phải dừng lại thì rất ảnh hưởng.
Phải thống nhất toàn quốc, tiến sĩ Bình nêu quan điểm.
Theo bà Bình, chắc chắn hiện nay thành phố Hà Nội cũng rất mong muốn cho kinh tế lưu thông, phát triển.
Mặt khác cũng muốn đảm bảo an toàn cho người dân ở bên trong thành phố nữa.
Tuy nhiên, nếu bỏ đồng loạt hết các chốt cũng rất khó kiểm soát dịch bệnh.
Từ góc độ của người dân, chính quyền thì ai cũng muốn kinh tế được lưu thông, tăng trưởng tốt.
Với độ phủ vaccine cho người dân cũng đã cao, chắc chính quyền Hà Nội cũng sẽ sớm mở cửa.
Nhưng sẽ mở dần dần để đảm bảo an toàn, không thể nào mở ao ra được.
Thành phố chắc cũng sẽ có lý do để thận trọng, chứ không phải không muốn mở, tiến sĩ Bình nói thêm.
Đại tá Trần Ngọc Dương, Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết.
Hiện nay thành phố chưa có chỉ đạo gì về việc gỡ bỏ các chốt ra vào thủ đô.
Nên lực lượng công an vẫn triển khai như cũ.
Thành phố Hà Nội chưa chỉ đạo gì nên chúng tôi vẫn làm bình thường.
Nhưng cách làm phải linh hoạt, vận tải hành khách đã có doanh nghiệp vận tải chịu trách nhiệm.
Vận tải hàng hóa thì đã có luồng xanh.
Hiện nay chúng tôi chỉ có kiểm soát phương tiện cá nhân, lâu nay chúng tôi đã giảm tối đa thủ tục.
Chỉ cần xét nghiệm covid mười chín hoặc là quét mã qr khai báo y tế, giấy tờ tùy thân, rất thuận lợi.
Hiện nay cũng không yêu cầu giấy đi đường nữa, Đại tá Dương nói.
Lý giải về việc tháo gỡ chốt số 8 trên cao tốc Hà Nội - Hải Phòng trong sáng 15 tháng 10.
Đại tá Dương cho biết vì chốt trên nằm trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, thành phố Hà Nội mượn để lập chốt.
Nay tỉnh Hưng Yên yêu cầu dừng việc lập chốt tại đây vì tinh thần thực hiện theo nghị quyết 120.
Nên lực lượng công an Hà Nội phải tạm thời rút chốt kể trên.
Nếu thành phố Hà Nội có ý kiến tiếp tục lập chốt tại cao điểm cao tốc trên.
Thì chúng tôi sẽ khảo sát lại địa điểm và tiếp tục lập chốt.
Đại tá Trần Ngọc Dương nói, như vậy là việc lưu thông tại các chốt sẽ dựa trên nguyên tắc kiểm soát người ra vào thành phố.
Đồng thời lực lượng chức năng tiếp tục kiểm soát chặt chẽ người từ các vùng dịch, vùng nguy cơ cao vào thành phố.
Điều kiện để vào Hà Nội, người dân phải xuất trình giấy tờ đi lại trên đường, giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Hiện Bộ Y tế không chỉ định xét nghiệm đối với những người dân đi lại.
Tuy nhiên, tại 22 chốt kiểm soát COVID-19 tại Hà Nội vẫn kiểm tra giấy xét nghiệm này đối với người dân ra vào thành phố.
Chính thức từ 6 giờ sáng ngày hôm nay, 14 tháng 10, hàng loạt hoạt động ở Hà Nội đã đóng gần 3 tháng nay.
Như xe buýt, taxi, khách sạn, cơ sở lưu trú, công viên, bảo tàng ở Hà Nội mở lại.
Theo hướng dẫn mới ban hành vào tối ngày 13 tháng 10, toàn Hà Nội là vùng xanh.
Từ 6 giờ sáng ngày 14 tháng 10, hàng loạt hoạt động ở Hà Nội đã đóng gần 3 tháng này.
Bao gồm xe buýt, taxi chạy lại, bảo tàng, công viên mở cửa để đón khách, khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú được mở lại.
Nhà hàng bán đồ ăn uống tại chỗ, công sở làm việc bình thường.
Các hoạt động này đã ngưng từ hơn 3 tháng này.
Với việc mở cửa lại các hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ và theo hướng dẫn phân loại cấp độ dịch của Bộ Y tế.
Hiện toàn Hà Nội là vùng xanh, đời sống ở Hà Nội đã trở về gần như bình thường.
Tuy nhiên, Hà Nội chưa cho mở cửa lại trường học, dù theo quyết định 128 của chính phủ là Hà Nội và nhiều tỉnh thành đủ điều kiện mở lại trường học.
Đồng thời chưa cho mở lại phòng tập thể thao, rạp chiếu phim.
tối ngày mười ba tháng mười
Bộ Y tế có hướng dẫn chuyên môn y tế tạm thời thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Nghị quyết đã ban hành một ngày trước đó.
Được biết, không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân.
Theo hướng dẫn về xét nghiệm, Bộ Y tế yêu cầu không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân.
Chỉ xét nghiệm theo địa bàn nguy cơ, nhóm nguy cơ, người có triệu chứng ho, sốt, mất vị giác, khứu giác, khó thở.
Tại khu vực nguy cơ cao, xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên định kỳ tại cơ sở sản xuất kinh doanh.
Với người di chuyển nhiều như là shipper, xe ôm, lái xe, tại khu vực tập trung đông người như chợ đầu mối, siêu thị.
Tại cơ sở sản xuất kinh doanh, trung tâm thương mại, cơ quan công sở, tự tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên cho người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Không yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển giữa các vùng, ngoại trừ vùng có dịch cấp độ 4, vùng cách ly y tế, phong tỏa.
Hoặc các trường hợp nghi ngờ đến từ vùng cấp độ ba.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ hoặc nghi ngờ.
Việc xét nghiệm xử lý ổ dịch thì tùy mức độ và tình hình dịch, khi xét nghiệm thực hiện hình thức mẫu gộp.
Tại Hà Nội, việc kiểm soát người ra vào thủ đô có nới lỏng hơn so với những ngày trước đó.
Tại chốt kiểm soát tuyến cửa ngõ tại tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ, người ra vào qua chốt, lực lượng trực chốt yêu cầu phải có chứng nhận.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine hiển thị trên ứng dụng pc covid mười chín.
Sổ khai báo sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận đã tiêm đủ, đồng thời có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, test nhanh hoặc là test PCR.
Ngoài ra thì những người ra vào chốt đều phải khai báo y tế.
Xe cá nhân không có nhận diện luồng xanh sẽ đi vào làn do cảnh sát giao thông phụ trách.
Lái xe phải xuất trình giấy xét nghiệm covid mười chín, sau đó vào chốt khai báo y tế.
Một người đi đường phản ánh sáng nay việc kiểm soát phương tiện đã được thực hiện linh hoạt hơn.
Tài xế chỉ cần xuất trình giấy xét nghiệm nhanh.
Là có thể vào thành phố thay vì phải có kết quả xét nghiệm PCR, giấy đi đường, giấy phân công công tác như trước.
Tại Hải Phòng, theo hướng dẫn mới nhất cập nhật biện pháp phòng chống dịch COVID-19 áp dụng từ 12 h ngày 14 tháng 10 năm 2021.
Thực hiện nghiêm các quy định tại công văn 7739 UBND VX ngày 13 tháng 10 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Về việc kiểm soát người đi đến các bến xe, trạm dừng nghỉ khi mở lại vận tải hành khách bằng đường bộ.
Theo đó, người đến từ các vùng màu cam, xanh, vàng, trắng sẽ thực hiện các biện pháp khai báo y tế và cách ly khác nhau.
Còn tại Thái Nguyên, một hành khách phản ánh đến báo Quân đội Nhân dân điện tử.
Hiện nay tôi rất muốn di chuyển từ Hà Nội để về quê, nhưng khi liên hệ với nhà xe chở khách thì nhận được câu trả lời.
Chưa có xe chở khách phục vụ mà chỉ nhận chở hàng về Thái Nguyên.
Như vậy có thể thấy, mặc dù nghị quyết 128 của chính phủ đã có hiệu lực.
Nhưng nhiều tỉnh thành vẫn có những cách làm khác nhau.
Việc đi lại của người dân thực sự gặp khó khăn.
Rất nhiều người có công việc muốn di chuyển qua các tỉnh thành.
Nhưng không dám vì sợ không qua được các chốt kiểm soát.
Thưa quý vị và các bạn, hiện chưa có chỉ đạo của thành phố về việc bỏ chốt hay dừng kiểm tra xét nghiệm COVID-19.
Trước khi vào thành phố nên chưa thể tháo 22 chốt kiểm soát.
Tuy nhiên, hy vọng sẽ sớm có những hướng dẫn cụ thể để người dân có thể di chuyển liên tỉnh dễ dàng hơn.
Những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.